Khi đổ dốc đèo Khánh Lê qua xã Sơn Thái, huyện Khánh Vĩnh thì bất ngờ đâm vào ta lui bên đường rồi lật nhào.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
Theo cáo trạng, bị cáo Hùng và vợ cùng sống chung tại phường Phước Tân, tp Biên Hòa. Quá trình sống chung cả hai thường xảy ra mâu thuẫn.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
Sau khi sự việc xảy ra, nạn nhân đã đến công an tố cáo về hành vi và Hùng bị bắt ngay sau đó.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
Cả nhóm đã dùng dao lao vào tấn công một thanh niên đang ngồi xem đà bóng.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
Thông tin mới nhất về vụ cha dượng hành hạ bé trai 14 tuổi tại An Giang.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
Theo thông tin ban đầu, Hòa sống chung với mẹ ruột của nạn nhân từ năm 2020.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
Nạn nhân quá lo sợ nên không nói cho ai biết.
và đến ngày mười năm tháng bảy chú của cháu bé phát hiện sự việc nên đã đến công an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
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam cho biết đã khởi tố và bắt tạm giam 8 đối tượng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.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
Công an huyện Lý Nhân đã phối hợp với các lực lượng điều tra bắt giữ 8 đối tượng trên tại một trung cư thuộc phường Phương Canh, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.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
Điều đáng chú ý là nhóm đối tượng đã lập trang mạng xã hội Facebook Zalo với tên Thầy Thế để lừa đảo nhiều người với số tiền hơn 2,5.
Tin mới nhất về cơn bão số 1.
Và chiều nay ngày 18 tháng 7, sau khi đi sâu vào đất liền khu vực phía Nam tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.
Bão số 1 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Vào hồi 16 giờ, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 22,3 độ Vĩ Bắc, 107,0 độ Kinh Đông, trên đất liền khu vực phía Tây Nam tỉnh Quảng Tây Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, từ 39 đến 49 km trên giờ, giật cấp 8.
Dự báo 4 giờ ngày 19 tháng 7, áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển theo hướng Tây khoảng 20 km trên giờ và suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 1 có tên quốc tế là Talim, một số tỉnh phía Nam có mưa lớn kèm theo rông lốc và gió mạnh trên biển đã khiến cho hai tàu cá bị chìm và hơn 100 ngôi nhà bị sập đổ tốc mái.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương quản lý chặt, cấm các phương tiện ra khơi, nhất là tàu cá, tàu du lịch, kiên quyết không cho người dân quay trở lại trên lồng bè.
Do ảnh hưởng của bão số 1, tại các tỉnh phía Nam như Bến Tre, Hậu Giang, Kiên Giang, Sóc Trăng, Vĩnh Long, Cà Mau.
Mưa lớn kèm theo rông lốc và gió mạnh trên biển đã gây thiệt hại.
Theo thông báo nhanh của Ủy ban Nhân dân xã An Sơn, huyện Kiên Hải, tỉnh Kiên Giang, vào lúc 12 h 30 phút trưa 18 tháng 7, trên địa bàn xã An Sơn có xảy ra lốc xoáy lớn.
Làm sập nhà chờ tại bến cảng cặp tàu cao tốc, khiến một du khách tử vong tại chỗ, ba người khác bị thương.
Tính đến sáng nay đã có 117 nhà bị sập đổ, tốc mái, trong đó Bến Tre 27, Hậu Giang 14, Kiên Giang 30, Sóc Trăng 1, Vĩnh Long 11, Cà Mau 34.
Ngoài ra, cơn mưa lớn kèm rông lốc mạnh đã cuốn bay mái tôn, khung nhà vào trạm biến áp 110 kV nằm trong khu công nghiệp Biên Hòa 2, tỉnh Đồng Nai, khiến cho hơn 100 doanh nghiệp mất điện.
Ngoài ra có hai tàu cá cùng 11 lao động của tỉnh Cà Mau bị chìm do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Trưa nay, chịu ảnh hưởng của bão số 1, thủ đô Hà Nội bắt đầu chuyển gió to. Theo ghi nhận thực tế tại nhiều khu vực, gió thổi cấp 5, giật cấp 6.
Chiều nay, căn cứ vào tình hình thực tế bão số 1, Cục Hàng không Việt Nam vừa quyết định mở cửa trở lại 3 sân bay tại khu vực phía Bắc, gồm sân bay quốc tế Nội Bài, Hà Nội, mở cửa trở lại từ 15 giờ ngày 18 tháng 7, sân bay quốc tế Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh và sân bay quốc tế Cát Bi, Hải Phòng mở cửa trở lại vào 16 giờ ngày 18 tháng 7.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 1 tại đảo Bạch Long Vĩ, Hải Phòng có gió mạnh cấp 7, giật cấp 10. Cửa Ông, Móng Cái, Đầm Hà, Quảng Ninh.
Có gió giật mạnh cấp 6, Cô Tô Quảng Ninh có gió giật mạnh cấp 7, Phù Liễn Hải Phòng có gió giật mạnh cấp 6.
Các khu vực trũng thấp tại ven biển, cửa sông Quảng Ninh, Hải Phòng có nguy cơ ngập do tác động kết hợp của triều cường, sóng lớn và nước dâng do bão vào chiều ngày 18 tháng 7.
Hoàn lưu bão số 1 sẽ gây mưa lớn cho các tỉnh miền Bắc.
Cụ thể từ ngày 18 tháng 7 đến ngày 19 tháng 7, ở khu vực Đông Bắc, Việt Bắc có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 200 tới 300 mm, cục bộ có nơi trên 350 mm.
Khu vực Tây Bắc, vùng đồng bằng Bắc Bộ, Thanh Hóa và Nghệ An có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, với lượng mưa phổ biến từ 70 đến 150 mm.
Các địa phương cần đề phòng mưa với cường suất lớn gây ngập úng đô thị.
Cảnh báo nguy cơ cao lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Giang, Lào Cai và Yên Bái.
Cơ quan dự báo cũng cảnh báo đề phòng nguy cơ xuất hiện rông lốc kèm theo gió giật mạnh trong vùng ảnh hưởng hoàn lưu bão, cả trước và trong khi bão đổ bộ. Chương trình An ninh 24 giờ tiếp tục với những
Tức đáng chú ý khác. Thưa quý vị, lại có thêm một vụ dùng chiêu trò mê tín dị đoan để lấy lòng tin rồi lừa đảo hàng trăm triệu đồng của nạn nhân. Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam cho biết đã khởi tố và bắt tạm giam 8 đối tượng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 26 tháng 6, ngay sau khi nhận được trình báo của một nạn nhân trú tại xã Hỏa Hậu, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam về việc đã bị đối tượng sử dụng tài khoản Facebook xưng danh Thầy Thế.
Đăng tải bài viết có khả năng làm lễ giải hạn cầu tài lộc. Vì tin tưởng, nạn nhân đã nhiều lần chuyển tiền vào tài khoản của đối tượng với số tiền lên đến hơn 300 triệu đồng.
Tiếp nhận vụ việc, Công an huyện Lý Nhân đã phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao tiến hành xác minh điều tra làm rõ và bắt giữ 8 đối tượng là thủ phạm của vụ án trên.
Tại một trung cư thuộc phường Phương Canh, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội. Tang vật thu giữ 230 triệu đồng tiền mặt, 8 máy tính, 15 điện thoại di động là tang vật các đối tượng phục vụ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đáng chú ý, nhóm đối tượng này hiện đang là sinh viên đại học, đã bàn bạc thống nhất lên kịch bản, phân công nhiệm vụ cho từng người, sau đó lập các trang mạng xã hội Facebook, Zalo với tên Thầy Thế để chạy quảng cáo và lập các tài khoản Facebook ảo vào bình luận công khai để tạo lòng tin cho người truy cập.
Với các thủ đoạn như trên, từ tháng 5 đến tháng 6 năm 2023, nhóm đối tượng này đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền hơn 2,5 tỷ đồng.
Thưa quý vị, trước lợi nhuận khủng của hoạt động mua bán ma túy, tình hình tội phạm ma túy sẽ còn nhiều diễn biến phức tạp.
Yêu cầu và nhiệm vụ đặt ra trong công tác đấu tranh với tội phạm ma túy còn hết sức nặng nề, nhất là tại các địa bàn biên giới trọng điểm.
Ghi nhận tại Sơn La, bên cạnh đấu tranh ngăn chặn các đường dây tội phạm ma túy lớn hoạt động liên tỉnh xuyên quốc gia.
Thì việc ngăn chặn các đường dây tụ điểm mua bán ma túy nhỏ lẻ tại các xã phường thị trấn vẫn luôn được công an tỉnh Sơn La triển khai thực hiện quyết liệt.
Nhằm ngăn ngừa ma túy xâm nhập sâu vào địa bàn, gây hệ lụy cho các gia đình và toàn xã hội.
Công an huyện Mường La vừa bắt giữ hai đối tượng Sùng Thị Dua sinh năm 1983 và Giàng Thị Dế sinh năm 1970.
Cùng chú tại bản Dạng Phong, xã Ngọc Chiến về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ được gần 300 viên hồng phiến và gần một bánh heroin.
Đây là một trong những điểm bán lẻ ma túy trên địa bàn được lực lượng chức năng triệt phá.
Hoàn cảnh khó khăn phải nuôi con nhỏ, sau khi bán được đàn lợn tôi có tiền trong nhà.
Qua một lần vô tình tôi gặp gỡ một người đàn ông ở cổng làng, có bảo tôi mua ma túy về bán được nhiều tiền nên tôi đồng ý.
Lấy số tiền 2,5 triệu đồng ra mua hàng về và chia thành những tép nhỏ, bán cho người trong thôn, kiếm thêm tiền giúp đỡ gia đình.
Còn đây là đối tượng Quảng Văn Ảnh.
Trú tại xã Mường Bú, huyện Mường La, bản thân nghiện ma túy.
Khi mua ma túy về sử dụng, kết nối được với đối tượng chuyên bán ma túy, Ảnh đã mua về chia thành những gói nhỏ để bán cho những con nghiện. Mỗi lần.
Cũng chỉ cất giấu để trong túi áo thôi ạ, túi áo vắt lên trên tủ thôi. Và hành vi của mình là sai với pháp luật. Địa bàn huyện Mường La trong thời gian gần đây thì công tác phòng chống công tác liên quan đến ma túy thì diễn biến rất là phức tạp. Thì các đối tượng thì thường vận dụng thay đổi các phương thức từ vận chuyển từ nhỏ lẻ đến lớn. Địa bàn hoạt động thì các đối
Các đối tượng thì thường là các đối tượng có tiền án tiền sự về tội trộm cắp tài sản cũng như là tội về chất ma túy.
Thứ hai là các đối tượng thì thời gian gần đây thì rất là manh động, sẵn sàng chống trả lực lượng cơ quan chức năng.
Nếu như trước đây nhóm đối tượng hoạt động đơn lẻ, chỉ mua bán vài tép ma túy.
Thì hiện nay tại địa bàn cơ sở chúng thường thành lập các nhóm từ 3 đến 6 đối tượng.
Thậm chí là người trong dòng tộc hoặc trong gia đình vừa mua bán vừa sử dụng ma túy.
Từ ngày 15 tháng 12 năm 2022 đến nay, Công an huyện Mường La đã đấu tranh bắt giữ 63 vụ ma túy.
Với 94 đối tượng, triệt phá 2 trên 3 điểm phức tạp về ma túy.
Công an huyện Mường La thì chúng tôi tiếp tục triển khai theo các kế hoạch chỉ đạo của công an tỉnh.
Của ban giám đốc công an tỉnh về công tác.
Đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy tập trung vào những địa bàn trọng điểm phức tạp.
Nhằm ngăn chặn những đối tượng đầu nậu cung cấp ma túy cho các đối tượng bán lẻ.
Và tập trung triệt phá những điểm phức tạp, điểm nguy cơ phức tạp.
Những đối tượng bán lẻ ma túy để làm trong sạch địa bàn.
Quyết tâm không để cho nạn ma túy xâm nhập vào cộng đồng.
Các lực lượng chức năng công an huyện Mường La đã và đang tiếp tục đấu tranh quyết liệt với loại tội phạm này.
Góp phần kiềm chế các vụ phạm pháp hình sự, giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội và đảm bảo bình yên trong nhân dân. Vào đúng 8 giờ sáng ngày hôm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo chính thức công bố điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023 của 63 tỉnh thành trên cả nước. Để hỗ trợ thí sinh tra cứu điểm thi thuận lợi, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã phối hợp nhiều phương thức công bố.
Thí sinh có thể tra cứu điểm bằng nhiều cách. Thứ nhất, thí sinh truy cập vào đường link thí sinh.thi trung học phổ thông quốc gia edu vn của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Nhập các thông tin được yêu cầu. Thí sinh bấm nút đăng nhập để biết được kết quả thi.
Cách thứ hai, thí sinh có thể tra cứu điểm thi tốt nghiệp qua website các sở giáo dục và đào tạo.
Cũng trong ngày hôm nay, các trường công an đồng loạt công bố điểm thi đánh giá tuyển sinh Công an Nhân dân.
Thí sinh vào website của các trường nhập số báo danh căn cước công dân và nhập mã bảo mật để tra cứu điểm thi.
Điểm xét tuyển là.
Tổng điểm của ba môn thuộc tổ hợp xét tuyển vào trường Công an Nhân dân chiếm tỷ lệ 40.
Và điểm bài thi đánh giá tuyển sinh của Bộ Công an được quy về thang điểm 30, chiếm tỷ lệ 60%.
Làm tròn đến hai chữ số thập phân cộng với điểm ưu tiên khu vực, ưu tiên đối tượng theo quy chế của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Điểm thưởng theo quy định của Bộ Công an.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa có kế hoạch tăng cường đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ trong tình hình mới.
Theo đó, đề nghị cấm can thiệp, tác động vào quá trình xử lý vi phạm pháp luật về giao thông của các cơ quan chức năng.
Nghiêm cấm xề xòa, bỏ qua trong xử lý vi phạm.
Trong nhiệm vụ được đề ra, Ủy ban nhân dân tp Hcm cho biết sẽ xem xét, xử lý trách nhiệm người đứng đầu các đơn vị.
Địa phương nếu để tình hình trật tự, an toàn giao thông xảy ra phức tạp trên địa bàn do thiếu lãnh đạo.
Chỉ đạo, thanh tra, kiểm tra, giám sát hoặc thực hiện không đầy đủ trách nhiệm trong phạm vi quản lý.
Sẽ tăng cường thanh tra, kiểm tra, điều tra, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật, sai phạm, tiêu cực của các cơ quan quản lý nhà nước.
Lực lượng thực thi pháp luật về giao thông, chính quyền địa phương và các lực lượng khác có liên quan đến đầu tư xây dựng, quản lý hành lang an toàn giao thông.
Công an thành phố cũng sẽ phối hợp các sở nghiên cứu để góp ý sửa đổi, bổ sung quy định về xử phạt vi phạm giao thông đường bộ.
Theo hướng tăng nặng mức, hình thức xử phạt, nhất là lái xe có nồng độ cồn và các hành vi cố ý, vi phạm nhiều lần.
Đề xuất bổ sung các hình thức xử phạt hành chính như bắt buộc lao động công ích, trừ điểm giấy phép lái xe.
Trong số các phương tiện tham gia giao thông tại thành phố Hồ Chí Minh có tới 85% là mô tô và xe máy.
Điều đáng lo ngại, đây chính là loại phương tiện gây tai nạn giao thông nhiều nhất và có tỷ lệ tử vong cao nhất.
Thông tin này được đại diện Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Công an tp Hcm nêu tại hội nghị trao đổi kinh nghiệm.
Dự án sáng kiến vì an toàn giao thông đường bộ toàn cầu.
Các lỗi vi phạm chủ yếu như đi không đúng làn đường, vi phạm nồng độ cồn, tốc độ, không tuân thủ đèn tín hiệu.
Và nhằm đảm bảo an toàn giao thông, đại diện cảnh sát giao thông thành phố nhận định, các lực lượng tập trung vào xử lý.
Cưỡng chế vi phạm giao thông thật nghiêm.
Có như vậy mới nâng cao ý thức người dân khi đi đường, giảm tai nạn giao thông.
ùn tắc giao thông ở tp hcm hiệu quả.
Kiên quyết xử lý, không ngoại lệ với bất cứ lỗi vi phạm nào.
Đặc biệt, những trường hợp xe máy phóng nhanh vượt ẩu, đi ngược chiều, vượt đèn đỏ phải lập tức ngăn chặn.
Dịch vụ thẩm mỹ biến tướng và nạn trẻ em lang thang ăn xin có dấu hiệu gia tăng trở lại.
Là hai trong số nhiều nội dung được đại biểu quan tâm và nêu lên thực trạng.
Tại cuộc họp Hội đồng Nhân dân tp Hcm diễn ra mới đây.
Theo thống kê của Sở Y tế thành phố Hồ Chí Minh, thành phố hiện có 7.000 cơ sở liên quan đến các dịch vụ thẩm mỹ.
Tuy nhiên, trong số này chỉ có gần 600 cơ sở do cơ quan chuyên môn như Bộ Y tế.
Hay Sở Y tế thành phố cấp phép, nghĩa là chỉ chiếm chưa đến 15%.
Số còn lại do Ủy ban Nhân dân quận huyện, thành phố Thủ Đức cấp giấy chứng nhận đăng ký.
và cấp giấy chứng nhận đăng ký
Cơ sở này hoạt động mà không cần cơ quan chuyên môn y tế thẩm định và cấp phép.
Từ thực tế này, ngành y tế đã nhận định những thách thức và đặt ra giải pháp.
Trong công tác quản lý nhà nước về lĩnh vực thẩm mỹ.
Sở Y tế chúng tôi còn chủ động xây dựng một bộ tiêu chí đánh giá chất lượng.
Các cái cơ sở thẩm mỹ trên địa bàn. Sau đó chúng tôi tiến hành đánh giá và công khai cho người dân biết.
Hoạt động này đã được đánh giá rất cao.
Liên quan đến việc xử phạt, Sở Y tế tp hcm.
Đã xử phạt và tước giấy phép 19 cơ sở thẩm mỹ.
Sở Y tế thành phố cũng kêu gọi người dân tham khảo danh sách các cơ sở thẩm mỹ.
Được sở cấp phép. Tham khảo đánh giá kết quả chất lượng của sở.
Đối với các phòng khám, bệnh viện thẩm mỹ để chọn lựa khi có nhu cầu.
Trong 6 tháng đầu năm, thành phố Hồ Chí Minh tiếp nhận gần 500 người lang thang cơ nhở.
Tăng gấp 4 lần so với cùng kỳ năm trước.
Lý giải về việc tăng số người, Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Nguyên nhân nằm ở dịch bệnh COVID-19, số người đổ về thành phố ngày càng nhiều.
Cùng với đó là tình trạng trẻ em bị chăn dắt làm ăn xin.
Trong quyết định 812 thì câu chuyện này cũng đã có phân công là công an thành phố.
Lãnh đạo chỉ đạo công an quận huyện phường xã cùng với lại chính quyền địa phương.
Cơ sở thực hiện theo dõi để đánh giá nắm chắc tình hình.
Nếu có trường hợp các đối tượng là thực hiện cái câu chuyện chăn dắt.
Các đối tượng thì phải điều tra và xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Chúng ta cũng cương quyết, có thái độ cương quyết đối với lại những hành vi lợi dụng cái lao động trẻ em.
Những người khó khăn để trục lợi thì chúng ta cương quyết để xử lý.
Thẩm mỹ chui và nạn ăn xin đều không phải là vấn đề mới.
Nhưng đang đặt ra những thách thức với cơ quan quản lý nhà nước trên địa bàn thành phố.
Do vậy, cần có những giải pháp quyết liệt hơn nữa.
Để có thể giải quyết dứt điểm thực trạng này, đem lại sự bình yên, an toàn trên địa bàn.
Việc tràn lan các bói toán và mua những sản phẩm tâm linh mê tín dị đoan trên mạng xã hội.
Đã làm ảnh hưởng đến đời sống của người dân khi họ đã trót nhẹ dạ cả tin.
Sở dĩ tình trạng kinh doanh không hợp pháp liên quan đến vấn đề tâm linh bùng phát.
Là do lợi nhuận rất lớn của hoạt động này.
Các thầy nhận xem qua lá trầu, lá bài, chỉ tay, ngày sinh, xem tuổi.
Với giá từ 50.000 đồng đến 500.000 đồng mỗi lần.
Với một số người muốn xem bói gói tổng quan cả năm, gói tình cảm, gói công việc, gói combo.
thì giá từ 79.000 đồng đến 299.000 đồng.
Có thầy bói online còn quảng cáo xem với độ chính xác từ 80% trở lên.
Chỉ cần vài bước đơn giản như để lại thông tin số điện thoại hay hình chụp bàn tay.
Là sẽ được các thầy luận đoán về đường công danh, sự nghiệp, tình duyên.
Đối với cái người mà đi lừa đảo người khác.
Khẳng định một điều là họ vì cái lợi nhuận, tại vì họ không làm miễn phí.
Ban đầu có thể miễn phí nhưng là dẫn dụ sau đó cái phí lại rất là lớn.
Từ nhỏ và lớn hơn rất là nhiều.
Thậm chí có người đã mất tới tiền tỷ và đôi khi mất cả tính mạng của mình luôn.
Cái thứ hai là đối với những người mà bị dụ.
Thì họ lại có một cái sự tin mà gọi là tin mê muội, họ bất chấp luôn.
Và họ thường những người đó lại cũng có tiền.
Nếu mà họ không có tiền, họ cũng đi mượn tiền để làm được những cái điều đó nữa.
Thì dẫn đến là cái tình trạng này nó ngày càng nó nhiều hơn nữa.
Không chỉ xem bói từ vài trăm đến vài triệu đồng cho vài phút.
Mà việc mua bán những vật phẩm tâm linh cũng thu lợi nhuận khủng.
Công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình đã triệt phá một ổ nhóm lừa đảo bán vòng tay.
Bùa hộ thân, mặt Phật gắn mác phong thủy cho gần 60.000 người nhẹ dạ cả tin.
Những cái hành vi này theo tôi là nó đang rất là công khai.
Và rất có cái diễn biến và gia tăng rất là phức tạp.
Nhưng mà có một cái tính chất rất là nguy hiểm cho xã hội.
Tại vì những cái vấn đề về mê tín dị đoan thì theo như chúng ta biết là.
Sẽ ảnh hưởng rất nặng đến cái tâm lý của cái người nghe.
Đó, thì họ sẽ rất là tin tưởng vào cái chuyện mà cái người đó nói cái gì.
Đoán trước được tương lai, vận mệnh hay là sẽ mang lại may mắn hay là rủi ro sắp tới.
Ảnh hưởng rất nặng nề đến cái tâm lý.
Từ đó họ sẵn sàng họ bỏ ra một số tiền lớn.
Để mà có thể tổ chức những cái buổi lễ giải hạn.
Hoặc là mua những cái vật phẩm để mà mang lại may mắn.
Trừ tà trừ ma gì đó, đại loại là như vậy.
Vừa phải mất tiền, chúng ta hay dùng từ là tiền mất mà tật mang.
Chưa đi, chưa gì, chưa gì thì chưa đi.
Chưa gì chưa gì, muốn gì?
Muốn gì thì đi.
Bên cạnh đó, lợi dụng sự thiếu hiểu biết và bất an của người dân.
Về những vấn đề tâm linh thì nhiều người tự xưng là thầy là cô.
Quảng cáo khả năng chữa bách bệnh bằng làm lễ trục vong.
Đây là một trường hợp bị nhiễm vong tà tại Đại Mỗ.
Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Và hôm nay tôi phải xử lý nó.
Nó đang định lấy mạng ba mạng mẹ con ở nhà này.
Chỉ vỏn vẹn chưa đầy một phút đồng hồ.
Màn luận giải tử vi có giá 1 triệu đồng diễn ra vô cùng chóng vánh.
Sau cùng sẽ là màn phán làm lễ giải hạn tùy vào vận hạn từng cá nhân.
Ví dụ với mức giá để làm lễ tiễn một vong linh.
Mà khách hàng cần trả là 10 triệu đồng, 5 triệu đồng cho di cung.
Thay đổi số phận và 25 triệu đồng để tiễn căn.
Đây là những khoản tiền không hề nhỏ.
Nay tôi cũng thấy có một số trường hợp.
Người dân người ta cũng đã đến văn phòng và nhờ tôi làm việc.
Bởi vì người ta qua cái hình thức bói toán như vậy.
Thì đã có một cái việc mà lừa đảo, lợi dụng cái việc đó để lừa đảo tiền bạc.
Đã bảo là kêu cái người nhà người này là đóng góp vào một số tiền.
Và sau đó thì họ từ cái việc mà đóng góp số tiền đó.
Thì sẽ được là như là cô trên rồi các kiểu vậy.
Bề trên là sẽ ban cho một cái lộc lớn gì đó.
Mà nghe đâu là gia đình người ta báo với tôi.
Là lên đến 2 tỷ đồng rồi, là đóng rất là nhiều như vậy.
Cứ mỗi lần là qua cái hình thức là cúng cho cô rồi cậu rồi các kiểu như vậy á.
Để thực tế thì là thu lợi bất chính.
Thực tế không khó để các cô đồng cậu đồng, các thầy bà lừa người dân đến xem bói.
Bởi bản thân họ đã có sẵn niềm tin vào việc xem bói.
Nếu người xem là phụ nữ thì họ sẽ chỉ hỏi việc chồng con, gia đình.
Còn đàn ông thì kiếm được tiền không, công việc tốt xấu thế nào.
Chính niềm tin mù quáng đã vô tình tiếp tay cho những kẻ buôn thần bán thánh.
Lợi dụng sự mê tín cả tin của những người dùng mạng xã hội để thu tiền trục lợi bất chính.
Những ngày gần đây, số ca mắc bệnh tay chân miệng diễn biến phức tạp.
Nhiều bệnh viện nhi trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh đã phải mở rộng thêm phòng bệnh.
Tăng cường bác sĩ để điều trị.
Theo thống kê của Bệnh viện Nhi Đồng 1, nếu như tuần trước.
Bệnh viện tiếp nhận khoảng 50 bệnh nhi mắc tay chân miệng.
Cần nhập viện điều trị thì trong tuần này lên đến hơn 200 ca.
Bệnh tay chân miệng đang tiến sát đỉnh dịch, bệnh viện liên tục quá tải.
Bệnh nhi nhập viện phải nằm ghép 2 đến 3 trẻ trên một giường.
Các nhân viên y tế bệnh viện phải làm việc liên tục, tăng ca cả ngày lẫn đêm.
Hiện Bệnh viện Nhi Đồng 1 đang hoạt động hết công suất 8 phòng khám ngoại trú cho trẻ bị tay chân miệng.
Với khoảng 400 lượt trên một ngày.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm, trong tuần qua, thành phố ghi nhận 1.614 ca mắc.
Tăng gần 2,5 lần so với trung bình 4 tuần trước.
Liên hoan phim quốc tế ASEAN IFA 2023 sắp trở lại sau 2 năm chờ đợi.
Có hai bộ phim Việt Nam sẽ tham gia trình chiếu trong khuôn khổ của sự kiện năm nay.
Lễ khai mạc sẽ được tổ chức tại đảo Kuching, Sarawak, Malaysia vào ngày 2 tháng 8 tới đây.
Tại lần tổ chức này, IFA năm 2023 sẽ trao tổng số 12 giải thưởng chính thức.
Dành cho các nhà làm phim Đông Nam Á.
Ngoài lễ trao giải, sự kiện sẽ có những buổi marathon điện ảnh.
Nơi khán giả sẽ được xem miễn phí các bộ phim lọt vào vòng tranh giải chính thức.
Trong đó Việt Nam có hai đại diện góp mặt là phim Memento Mori, Đức.
Và phim Đêm tối rực rỡ.
Toronto. Trong số 5 thành viên của hội đồng giám khảo liên hoan phim năm nay.
Có gương mặt quen thuộc của điện ảnh Việt Nam là đạo diễn diễn viên Hồng Ánh.
Đêm gala trao giải sẽ diễn ra vào ngày 4 tháng 8.
Sau một tuần bị bắt, đến chiều ngày 17 tháng 7, showroom K Super của ông trùm siêu xe.
Phan Công Khanh đã bị dỡ bỏ.
Kể từ khi Phan Công Khanh bị tạm giữ, nhiều xe ô tô tại showroom K Super.
đã lần lượt chuyển đi nơi khác.
Hiện tại, toàn bộ siêu xe trong showroom K Super đã được dời đi.
Và không còn nhân viên túc trực.
Bên trong showroom có nhiều người đang tiến hành tháo dỡ.
Nhiều nội thất trang trí cũng được gỡ bỏ.
Trước đó, ngày 10 tháng 7, Phan Công Khanh, sinh năm 1994.
Cư trú phường Tân Phong, quận 7, tp hcm.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm bắt giữ.
Trong trường hợp khẩn cấp về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước khi bị bắt, Phan Công Khanh là cái tên có tiếng trong giới buôn siêu xe.
Quen biết nhiều nhân vật nổi tiếng.